Chỉ còn chưa đầy nửa tháng nữa, các thí sinh lớp 12 sẽ bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Năm nay theo quy chế các địa phương sẽ đứng ra tổ chức thi, còn công tác hỗ trợ thi sẽ do các trường đại học đảm trách.
Hiện tại ngành giáo dục tỉnh Hậu Giang đã và đang tập trung chuẩn bị tốt cho kỳ thi bảo đảm chất lượng.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 năm nay, tỉnh Hậu Giang có tổng số hơn 5.100 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong đó có hơn 500 thí sinh tự do, với tổng cộng 19 điểm thi và 220 phòng thi ở 8 huyện thị thành trong tỉnh.
Bên cạnh đó, tỉnh huy động hơn 600 cán bộ phục vụ công tác coi thi và chấm thi.
Trong đó, trường Đại học Cần Thơ và Đại học Võ Trường Toản có hơn 230 cán bộ giảng phụ trách công tác coi thi.
Cán bộ ngành công an và y tế cùng phối hợp trong khâu tổ chức thi, đảm bảo an toàn thi.
Đồng thời, Sở Giáo dục và Đào tạo cũng thành lập đoàn thanh tra ở thời điểm trước, trong và sau kỳ thi.
Để đảm bảo kỳ thi diễn ra nghiêm túc, đúng quy chế.